Tổ chức Guinness Thế giới vừa công bố cặp anh em Quốc Cơ Quốc Nghiệp đã xác lập kỷ lục Guinness Thế giới.
Ở màn bịt mắt chồng đầu đi xuống, đi ngược lên 10 bậc thang trong thời gian gần một phút.
Màn trình diễn diễn ra lúc 20 h ngày 15 tháng 11 tại Italia trong trường quay.
Quốc cơ Quốc nghiệp được ghi nhận là người Việt Nam đầu tiên thiết lập một kỷ lục Guinness thế giới mới.
Theo quy định, thời gian cho tiết mục là 1 phút, nhưng họ đã hoàn thành trong 53,97 giây.
Đây là kỷ lục đầu tiên cũng như là ý tưởng mới trên thế giới mà hai anh em họ Giang đã sáng tạo và đã thực hiện thành công.
Theo chia sẻ của một thành viên trong ban tổ chức.
Thì đây là một trong những tiết mục gây ấn tượng mạnh nhất với khán giả trong số gần 30 tiết mục.
Đến từ nhiều nước trên thế giới tham gia phá vỡ và xác lập Guinness lần này.